Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 3 tháng 5 tới 6 h ngày 4 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Tám ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 271 ca mắc tính đến 6 giờ ngày bốn tháng 5, số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 31 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 12 ca, chiếm 4%.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS cov hai là 9 ca, chiếm 3.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 27.409 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 238 người, chiếm 1.
cách ly tập trung tại cơ sở khác năm tám trăm bảy mươi một người chiếm hai mươi một

Cách ly tại nhà nơi lưu trú 21 300 người, chiếm 78%.